Tiếp đó Tuân chém trọng thương anh Võ Ngọc Đức. Sau khi gây án, Tuân đã đến công an xã Tân Phú để đầu thú.